Không có tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn được giao quản lý.